Tại Việt Nam, tính đến nay có tổng cộng 26 tỉnh thành đang triển khai chương trình sữa học đường.
Với hàng triệu trẻ em được tiếp cận.
Qua đó góp phần cải thiện tình trạng dinh dưỡng của trẻ, phát triển nguồn nhân lực trong tương lai.
Bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm, sản phẩm sữa trong học đường là một trong những tiêu chí quan trọng nhất.
Khi triển khai chương trình sữa học đường.
Và trong nhiều năm qua, đây cũng là vấn đề được đưa ra tại hội nghị bảo đảm an toàn thực phẩm.
Sản phẩm sữa dùng trong học đường diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh do Hiệp hội Sữa Việt Nam.
Phối hợp với Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế tổ chức.
Theo đại diện của ngành y tế, để chương trình sữa học đường được thành công.
Việc bảo đảm an toàn thực phẩm đối với sữa và các sản phẩm sử dụng trong trường học.
Là vấn đề quan trọng và phải được ưu tiên hàng đầu.
Các cái cơ sở trước khi được tham gia thì nó sẽ trải qua rất là nhiều cái kiểm tra.

Cái công đoạn sản xuất tại nhà máy cũng như là kiểm tra về cái chất lượng thành phẩm.
Và trong suốt quá trình vận chuyển bảo quản đến tay của trẻ con, đến học sinh thì phải được kiểm soát.
Được triển khai từ năm 2016, chương trình sữa học đường quốc gia đã đạt được những kết quả bước đầu.
Trong việc cải thiện tình trạng dinh dưỡng cho trẻ em mầm non, tiểu học.
Tuy nhiên, vẫn cần thêm nhiều sự đầu tư lâu dài để chương trình nhân rộng ra các địa phương khác trong thời gian tới.